Hội nghị Hội đồng Chánh án các nước ASEAN lần thứ 5 đã được tổ chức tại Brunei.
Với sự tham dự của tranh án, đại diện tranh án từ 10 nước ASEAN.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tới tham dự hội nghị.
Tại hội nghị, với tư cách là Chủ tịch đương nhiệm, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Việt Nam chính thức thông báo.
Việc Hội đồng Chánh án ASEAN đã được công nhận là thực thể liên kết của ASEAN.
Được hưởng các quyền và nghĩa vụ như một thực thể liên kết chính thức từ ngày 19 tháng 1 năm 2017.
Thể hiện qua việc sửa đổi đề mục phần 1, phụ lục 2, Hiến chương ASEAN thành nghị viện và tòa án.
Theo Chánh án Nguyễn Hòa Bình, như vậy hiến chương ASEAN giờ đây đã bao quát hết cả ba nhánh quyền lực nhà nước.
Là lập pháp, hành pháp và tư pháp.
Kỳ vọng rằng Hội đồng Chánh án ASEAN sẽ chủ động, tích cực tham gia các hoạt động của ASEAN.
Nhằm củng cố và tăng cường hơn nữa mục tiêu xây dựng cộng đồng ASEAN năng động.
Hài hòa, dựa trên pháp luật, hướng tới người dân và lấy người dân làm trung tâm.
Đây cũng là một cơ hội rất tốt để đưa ra những định hướng, sáng kiến mở rộng.
Và nâng cao vai trò của Hội đồng Chánh án ASEAN, tích cực đóng góp vào nỗ lực chung.
Nhằm củng cố và nâng cao hơn nữa quá trình hội nhập, hiện thực hóa các mục tiêu của ASEAN.